Nghề nuôi bò sữa ở tp hcm có dấu hiệu suy giảm, người nuôi gặp nhiều khó khăn do đầu ra không ổn định.
Sản phẩm chưa đáp ứng yêu cầu của thị trường. Do vậy, tổ chức lại sản xuất là điều đang được đặt ra cấp thiết.
Đối với ngành bò sữa tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiều hộ chăn nuôi bò sữa ở huyện Củ Chi cho biết, hiện nay khó khăn nhất là giá thức ăn chăn nuôi tăng cao.
Nhiều hộ đã chọn cách tự trộn thức ăn để vừa đảm bảo dinh dưỡng cho đàn bò vừa hạ giá thành.
Tại Củ Chi, nghề chăn nuôi bò sữa đa phần là nông hộ, nhỏ lẻ, manh mún.
Nên khó áp dụng máy móc thiết bị để tăng hiệu quả sản xuất và chất lượng nguồn sữa.
Chưa kể người nuôi còn chịu áp lực đầu ra khi nguồn sữa chưa thật sự đảm bảo chất lượng cao.
Trong khi nhu cầu sản phẩm sạch, an toàn đang được thị trường đặt lên hàng đầu. Mà mình làm không đạt được cái chất lượng thì giá sữa chỉ còn có 7 ngàn. Cái giá mà khoảng 14 ngàn nó nằm cái giá bình đó là người.
Dân được còn kiếm ăn được chứ còn 7 ngàn là coi như lỗ. Đầu ra bấp bênh, chăn nuôi khó khăn khiến nhiều nông dân đóng chuồng hoặc chuyển sang nuôi bò thịt.
Hiện thành phố có khoảng 67.000 con bò lấy sữa, chỉ bằng khoảng 40% so với năm 2015.
Trong khi đó, nhu cầu sữa nguyên liệu vẫn đang gia tăng.
Để ổn định sản lượng bò sữa trên địa bàn, thành phố đã triển khai nhiều chương trình hỗ trợ giống.
Vốn, cải tiến năng suất, chất lượng sữa, đồng thời tổ chức lại sản xuất.
Khuyến cáo quý bà con chăn nuôi là mạnh dạn là vận dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Vào trong quá trình chăm sóc nuôi dưỡng cũng như là mạnh dạn là mình đầu tư các trang thiết bị.
Để mà vừa khai thác hiệu quả tiềm năng của giống bò cao sản và vừa tiết kiệm được sức lao động.
Dù không phải là địa phương có thế mạnh nông nghiệp, nhưng thành phố Hồ Chí Minh đang có đàn bò sữa vào top đầu cả nước.
Nghề nuôi bò sữa đã góp phần giúp nhiều nông dân làm giàu.
Chính vì vậy, để ổn định ngành bò sữa theo hướng chất lượng, hiện đại và hiệu quả kinh tế.
Cùng với việc tổ chức lại sản xuất, tập trung vào những trang.
Trại lớn, có đầu tư khoa học, kỹ thuật, chính người nông dân cũng cần thay đổi tư duy sản xuất.
Tập trung cho sản phẩm chất lượng, an toàn mới có thể khẳng định được thương hiệu, uy tín của ngành bò sữa thành phố.